Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật ngày 8 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tới thời điểm hiện tại có tổng số 33 nạn nhân tử vong, gồm 17 nam, 15 nữ và một người chưa xác định giới tính.
Đó là thông tin được cung cấp tại buổi họp báo chính thức do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương tổ chức sáng nay.
Liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại quán karaoke An Phú thuộc phường An Phú, thành phố Thuận An.
Tại buổi họp báo, Đại tá Nguyễn Thanh Điệp, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, có tổng số là 33 nạn nhân tử vong, gồm 17 nam và 15 nữ, một người chưa xác định giới tính.
Đồng thời có 17 trường hợp bị thương, trong đó có 2 ca nặng, 15 ca nhẹ đã xuất viện hoặc điều trị ngoại trú.
Liên quan đến vụ cháy, một số phóng viên báo chí đặt câu hỏi liên quan đến công tác tiếp nhận và chữa cháy như thế nào.
Trả lời câu hỏi này, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đều có khi mà nhận tin xuất xe là nó có ghi hết lại rồi ở trên cái sổ nhận tin báo cháy.
Và đến thời điểm mất xe. Nhưng mà cái này cụ thể thì tôi sẽ thông tin sau.
Nhưng mà trong quá trình từ khi nhận xe, nhận tin xuất xe thì đến đám cháy thì khoảng hơn 5 phút.
Đối với nội dung câu hỏi vì sao số người tử vong nhiều như vậy, điều kiện cơ sở kinh doanh, công tác phòng cháy chữa cháy có đảm bảo.
Cơ sở có lối thoát hiểm và khi.
Phát hiện những người có mặt tại quán karaoke đã làm gì.
Với những nội dung trên, Đại tá Trịnh Ngọc Quyên, Giám đốc Công an tỉnh thông tin. Đây là xảy ra chết 32 người. Nhưng ở đây Đây là xảy ra chết 32 người. Nhưng ở đây có một điều mà tôi nói là ngoài những nguyên nhân về mặt khách quan, chủ quan mà đã cung cấp thông tin.
Cho cơ quan báo chí thì tôi cho rằng một phần cái trách nhiệm là do những người tham gia vào cái ở các cái phòng hát đó, cái ý thức trách nhiệm của những người tham gia hát thì trong cái tình trạng không được tỉnh táo, trong tình trạng không được tỉnh táo, đã uống rượu bia trong cái tình trạng lơ tơ mơ.
Không được tỉnh táo lắm. Thế là khi mà nhân viên rồi là quản lý ở cơ sở karaoke đến gõ cửa.
Kêu gọi là đã xảy ra vụ cháy và đề nghị mọi người đi theo lối thoát hiểm để tránh khỏi cái sự nguy hiểm của cái đám cháy.
Nhưng mà không, hầu như là một số phòng là không chấp hành.
Không chấp hành. Có phòng là còn cố tình kéo tay nhân viên lôi vào trong.
Phòng đóng cửa lại. Thế nhưng người ta nhân viên thoát ra rồi thì là cung cấp lại thông tin cho cơ quan công an là như vậy.
Liên quan đến các trường hợp tử vong và bị thương, bác sĩ Huỳnh Minh Chín, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương thông tin.
Có 17 ca tử vong đã tiếp nhận, thì trong đó có 8 nam 9 nữ, thì 13 ca đã được gia đình nhận xác về.
Còn lại 4 ca thì phối hợp cùng công an.
Gửi bệnh viện 175 để giám định cái ADN.
Còn đối với Bệnh viện Đa khoa tỉnh thì tiếp nhận 2 ca từ Bệnh viện An Phú.
Thì hiện tại thì tiên lượng hai ca này rất là dè dặt.
Sở Y tế đã trực tiếp chỉ đạo và phân công một phó giám đốc theo dõi và chỉ đạo khoa ngoại thần kinh.
Để hỗ trợ điều trị hai cái ca này và đem lại cái kết quả tốt nhất.
Đối với vụ án này, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án do.
Đã vi phạm về quy định phòng cháy chữa cháy.
Như vậy, tại buổi họp báo này, cơ quan chức năng tỉnh thông tin ban đầu.
Sau khi có kết luận điều tra, việc truy trách nhiệm thuộc về ai, tổ chức nào, đơn vị nào.
Xử lý trường hợp này ra sao sẽ được cơ quan chức năng làm rõ.
Sau khi có kết quả điều tra và cung cấp tới các cơ quan báo chí.
Vâng, phải khẳng định một lần nữa rằng.
Karaoke là loại hình đặc thù tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Và khi không may xảy ra cháy thì hậu quả cũng rất lớn.
Mà vụ việc tại Bình Dương vừa rồi là một bài học quá sức đau lòng.
Thế nhưng có một thực tế là dường như nhiều chủ cơ sở kinh doanh.
Vẫn đang nghĩ rằng tai họa sẽ trừ mình ra.
Từ đó lơi lỏng, thậm chí là sai phạm trong việc chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trong sáng ngày hôm nay thì đoàn kiểm tra liên ngành của Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy.
Cũng đã tiến hành kiểm tra đột xuất một số các quán karaoke ở trên đường Trần Thái Tông.
Qua đó thì cũng đã kịp thời phát hiện và yêu cầu cơ sở khắc phục các vi phạm liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra công tác phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở của mình.
Thì hiện nay anh đang vi phạm về cái sử dụng điện.
Điện như thế này là không đảm bảo an toàn phòng cháy.
Bọn anh đấu nối và cơi nới về thiết kế theo không đảm bảo theo thiết kế ban đầu.
Và theo cái điều 36 của Nghị định 144 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Là bọn anh sẽ phải.
Bị xử phạt.
Cái việc này bọn anh phải bắt buộc phải khắc phục ngay.
Quận Cầu Giấy hiện có 52 quán karaoke hoạt động.
Gần một tháng tiến hành kiểm tra.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Công an quận đã xử phạt 24 cơ sở không bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đối với cái loại hình karaoke này, loại hình kinh doanh đặc biệt.
Cho nên quận Cầu Giấy đã thường xuyên chỉ đạo công an quận tổ chức kiểm tra đột xuất.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Ngoài cái kiểm tra định kỳ ra.
Qua kiểm tra thì sẽ phát hiện.
Phát hiện thiếu sót cơ sở với tinh thần là xử lý nghiêm.
Những cơ sở nào không đảm bảo an toàn phòng cháy.
Tôi sẽ cương quyết để đình chỉ.
Tạm đình chỉ và đình chỉ hoạt động.
Và xử phạt nghiêm theo quy định.
Qua công tác kiểm tra cũng cho thấy.
Lỗi vi phạm phổ biến nhất tại các quán karaoke là hệ thống điện không bảo đảm an toàn.
Đây cũng chính là nguyên nhân phổ biến nhất trực tiếp dẫn tới cháy nổ.
Vụ việc xảy ra tại quán karaoke tại tỉnh Bình Dương khiến 32 người tử vong là một điển hình.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Một nhóm thanh thiếu niên rủ nhau đi cướp tài sản trong đêm 7 tháng 9.
Tại khu vực phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau khi gây án.
Cụ thể vào khoảng 21 giờ tối mùng 7 tháng 9.
Anh Lý Minh Trí đang điều khiển xe máy trên đường.
Thì bất ngờ bị một nhóm thanh niên chặn xe.
Tấn công rồi cướp hai điện thoại di động.
Một ví da bên trong có hơn 7 triệu đồng và một nhẫn bạc.
Nhận được tin báo, tổ đặc nhiệm công an thành phố Long Xuyên.
Đã triển khai bắt giữ 8 đối tượng ngay trong đêm.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Lực lượng công an đã thu hồi hai chiếc điện thoại di động và một số tài sản có liên quan.
Không có việc làm ổn định để có tiền tiêu xài.
Nguyễn Trí Dũng và Nguyễn Hoàng Trung đã lợi dụng sơ hở của người dân.
Để thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Ngày 23 tháng 8, Dũng điều khiển xe máy đến xã Chi Lăng, huyện Hưng Hà.
Phát hiện có chiếc xe máy không có người trông coi nên đã dùng vam phá khóa trộm cắp.
Đấu tranh mở rộng vụ án, công an huyện Hưng Hà đã bắt giữ Nguyễn Hoàng Trung.
Là đối tượng cùng Dũng gây ra nhiều vụ trộm cắp trên địa bàn các huyện Hưng Hà, Đông Hưng.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Dũng và Trung khai nhận.
Từ ngày mười đến ngày 29 tháng 8 đã thực hiện hai vụ trộm cắp.
Hiện lực lượng công an đã thu giữ 4 chiếc xe máy các loại.
Nhiều người đã bị thương trong một vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra vào đêm qua.
Tại ngã tư Nguyễn Chánh Tú Mỡ thuộc quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 30F 81185 di chuyển theo hướng từ đường Trần Duy Hưng.
Rẽ vào đường Nguyễn Chánh đi Dương Đình Nghệ đã đâm vào một xe máy khiến hai người bị thương nặng.
Sau khi gây tai nạn, lái xe nhấn ga bỏ chạy.
Và đã tiếp tục đâm vào một xe ô tô và một xe máy khác.
Cú va chạm mạnh khiến chiếc xe ô tô móc méo toàn bộ sườn dọc phía bên tay lái, túi khí bị bung.
Trong khi đó, chiếc xe máy bị vỡ nát.
Chỉ đến khi nổ lốp và sập cầu trước thì chiếc xe gây tai nạn mới dừng lại.
Được biết, tài xế ô tô có dấu hiệu vi phạm nồng độ cồn.
Và đang được tạm giữ tại trụ sở công an phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. Tiếp tục là thông tin về.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo.
Đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.